các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo CBC Canada, giữa tháng 5, các chuyên gia tại Mỹ công bố phát hiện trên tạp chí Journal of Pediatrics.
Gastroenterology and Nutrition về dữ liệu phân tích một bé gái 3 tuổi mắc viêm gan bí ẩn.
Em bé bị suy gan cấp tính vài tuần sau khi khỏi COVID-19 thể nhẹ.
Tiến sĩ Anna Peters, bác sĩ tiêu hóa nhi tại Trung tâm Y tế Bệnh viện Nhi Cincinnati, tác giả chính của nghiên cứu cho biết.
Em bé này có kết quả sinh thiết gan và xét nghiệm máu phù hợp với một loại viêm gan tự miễn dịch.
Có thể được kích hoạt do nhiễm ncov.
Bà cho rằng không thể chứng minh COVID-19 trực tiếp gây viêm gan trong trường hợp này.
Song có thể khiến virus đã kích hoạt phản ứng miễn dịch bất thường, sau đó tấn công gan.
Tiến sĩ bác sĩ người Israel Gerald Moser Glasberg từng trả lời phỏng vấn của CBC News về việc Trung tâm Y tế Trẻ em Snyder.
Nơi bà đang làm việc, đã điều trị ít nhất 8 ca nhi bị viêm gan không rõ nguyên nhân từ tháng 2 năm 2021.
Đây là thời điểm trước khi WHO nhận được cảnh báo về làn sóng dịch bệnh này tháng 10 năm 2021. Khi phân.
Tích những trường hợp này, điểm chung duy nhất là cả 8 trẻ đều có tiền sử mắc COVID-19.
Họ xác định điều này thông qua xét nghiệm huyết thanh và hỏi tiền sử bệnh từ người thân.
Không trẻ nào dương tính với virus adeno.
Tiến sĩ Philippa Easterbrook, nhà khoa học hàng đầu của WHO cho biết bà đã thay đổi quan điểm.
Sau khi một số giả thuyết hợp lý hơn về nghi phạm gây viêm gan bí ẩn do cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh đưa ra.
Vị chuyên gia nói.
Các giả thuyết hàng đầu liên quan virus adeno.
Nhưng tôi nghĩ.
Cũng rất đáng cân nhắc vai trò của COVID-19 như bệnh đồng nhiễm hoặc tiền đề gây ra tình trạng này.
Tại Anh, hơn 170 ca bệnh đã được ghi nhận ở trẻ em dưới 16 tuổi từ ngày 1 tháng 1 đến nay.
Một trẻ cần phải ghép gan.
Khoảng 70% có kết quả dương tính với virus adeno và dưới 20% dương tính với nCoV.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh cũng đã làm các xét nghiệm huyết thanh để xem.
Liệu những mẫu bệnh phẩm có chứa kháng thể từ lần mắc COVID-19 trước đó hay không.
Tại châu Âu, theo báo cáo của ECDC.
74% mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm các kháng thể ncov.
Các chuyên gia tại Anh đang nghiên cứu nhiều giả thuyết gây viêm gan bí ẩn.
Có thể là do trẻ nhiễm virus adeno thông thường.
Nhưng bệnh nặng hoặc bất thường do không tiếp xúc virus trong đại dịch.
Hoặc đây là đợt nhiễm trùng đặc biệt lớn, biến chứng hiếm gặp trở nên phổ biến.
Giả thuyết khác cho rằng viêm gan là phản ứng của cơ thể khi trẻ đồng nhiễm nCoV với adeno.
hoặc là một di chứng hậu COVID mười chín.
Trong khi các nhà khoa học vẫn đau đầu trong việc đi tìm nguyên nhân gây nên làn sóng dịch bệnh bí ẩn này.
thì việc phòng ngừa các khả năng lây nhiễm cho trẻ là quan trọng hơn cả.
Các bậc phụ huynh cần tránh tâm lý hoang mang nếu thấy trẻ có các biểu hiện sốt, nôn hay tiêu chảy.
Nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để các bác sĩ chuyên khoa khám, hướng dẫn chăm sóc, điều trị đúng cách.